Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 20 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với quyết tâm của cả hệ thống chính trị, trong đó có lực lượng công an, vụ án Việt Á đã tiếp tục hé lộ nhiều mảng tối.
Trong một diễn biến mới nhất, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trần Văn Hai, Giám đốc CDC Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Bị bắt tạm giam để điều tra liên quan đến các gói thầu của công ty Việt Á.
Các bị can bị điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Theo thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19.
Tổng giá trị hợp đồng mua sắm của các đơn vị ở Đồng Tháp trong hai năm 2020-2021 là hơn 742 tỷ đồng.
Riêng đối với công ty cổ phần công nghệ Việt Á, các đơn vị ở Đồng Tháp đã mua sắm 10 gói thầu với giá trị hợp đồng hơn 233 tỷ đồng.
Trong đó giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán gần 157 tỷ đồng, còn hơn 40,6 tỷ đồng chưa thanh toán.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây tại Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn liên quan đến giấy tờ nhà đất, Đào Ngọc Thìn, trú tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã khóa cửa, dùng dao súng khống chế và dùng xăng tẩm lên người vợ dọa đốt.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời, vận động và giải cứu thành công con tin.
Trước đó, Công an huyện Bình Xuyên nhận được tin báo của người dân về việc chị Nguyễn Thị Đông, sinh năm 1982, ở thôn Thanh Lanh, xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên.
Bị chồng là Đào Ngọc Thìn nhốt trong nhà khóa trái cửa, dùng dao, súng, khống chế và dùng xăng tẩm lên người dọa đốt chị Đông.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc giấy tờ nhà đất của thửa đất đang ở. Ở hiện trường lúc này thì gia đình nhà đối.
Đối tượng là một gian nhà ba gian, có một cửa ra vào, mà trên thì là lập bờ lô, nhưng trong nhà thì có rất nhiều các cái đồ đạc dễ bắt cháy. Và tình trạng lúc cái này thì đối tượng thì chốt cửa phía bên trong.
Con tin thì cũng đang ở trong nhà. Lúc này thì mùi xăng dầu bay ra rất nguy hiểm. Đối tượng thì rất hung hãn, liên tục hô hét rằng là hôm nay là sẽ giết chết hết này, sẽ đốt hết.
Nhận thấy đối tượng rất hung hãn, sử dụng vũ khí nóng khống chế và đòi đốt con tin, chỉ cần một sơ suất nhỏ sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường.
Với yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe cho con tin, tổ công tác gồm lực lượng công an và chính quyền địa phương đã ra sức vận động thuyết phục đối tượng thả người ra ngoài.
Với cái tình huống như vậy thì chúng tôi cùng phối hợp với chính quyền địa phương kiên trì, kiên quyết vận động đối tượng yêu cầu hãy bình tĩnh và chấp hành pháp luật và thả con tin.
Với cái sự thuyết phục của ông tôi thì sau khoảng 30 phút sau thì đối tượng lúc bấy giờ mới chịu mở cửa.
Mặc dù thả người nhưng đối tượng vẫn cố thủ trong nhà. Song với công tác tuyên truyền vận động và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai con dao, một khẩu súng kíp cùng hai viên đạn và lựu đạn tự chế.
Ngay sau đó đối tượng đã được dẫn giải về trụ sở công an để làm việc. Tại đây, đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm.
2016, gia đình tôi có mua một miếng đất để làm nhà sinh sống. Mua bán xong tôi đã đưa miếng đất đó cho vợ.
Nhưng đến nay gia đình đã cần một số tiền để trả nợ cho ngân hàng nên tôi bảo vợ tôi đưa giấy tờ.
Để tôi chuyển nhượng bớt một phần đất của gia đình đi đẻ nợ, nhưng vợ tôi cố tình không đưa.
Tôi đã đóng cửa nhốt hai vợ chồng ở trong nhà và đã có hành vi dùng dao, dùng xăng, dùng kíp và súng uy hiếp vợ tôi.
Tôi đã thấy việc của mình như thế là sai, tôi vô cùng ân hận nhưng cũng không thể làm lại được gì.
Ngoài hành vi đe dọa giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đang củng cố hồ sơ để trao đổi với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Xử lý Đào Ngọc Thìn thêm các tội danh bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích và tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Về vụ nữ sinh giao gà, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975.
Cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chân ma túy. Bị cáo Trần Thị Hiền chính là mẹ đẻ của nạn nhân.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền, Bùi Văn Công 20 năm tù.
Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy. Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền nộp đơn kháng cáo kêu oan, cho rằng hai bị cáo Bùi Văn Công và Vì Văn Toán.
Đã bắt cóc sát hại con gái và dựng nên màn kịch vu khống cho mình mua bán trái phép chất ma túy. Bị cáo Vì Thị Thu cũng nộp đơn kháng cáo, cho rằng mình bị ép cung nên mới nhận tội trong giai đoạn điều tra. Chiều qua, sau 2 ngày diễn ra.
Phúc thẩm, trên cơ sở tình tiết vụ án đã được chứng minh làm rõ tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội phán quyết bác đơn kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Vì Thị Thu, chấp nhận đơn kháng cáo, hủy bản án sơ thẩm đối với Trần Thị Hiền do còn nhiều tình tiết cần làm rõ, trả hồ sơ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại.
trần ngọc duy chú tại số bốn mươi chín đường trần huy liệu
49 đường Trần Huy Liệu, phường Đông Ba, thành phố Huế, được xem là trùm ma túy tại tuyến đường này. Đối tượng vừa bị công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ vào sáng ngày hôm nay.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 30 phút sáng nay, tại địa chỉ nói trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế phối hợp với công an phường Đông Ba bắt quả tang Duy đang tàng trữ hơn 150 viên nén màu đỏ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, lực lượng công an tiếp tục thu giữ gần 150 viên nén.
Tại cơ quan công an, bước đầu Duy khai nhận đã mua gần 300 viên hồng phiến từ một người chưa rõ lai lịch, mang về phân nhỏ để bán kiếm lời.
Qua công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình địa bàn, lực lượng chức năng đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự như là các quán bar có hiện tượng khách đến mua ma túy của nhân viên và sử dụng tại chỗ.
Liên tục đột kích các quán bar, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa phát hiện nhiều đối tượng tàng trữ sử dụng ma túy trái phép.
Đột kích quán bar Fame tại 25 Ngô Văn Sở, phường Trần Hưng Đạo, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 bàn khách tại đây có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định 27 trên tổng số 150 đối tượng dương tính với ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập được, Công an quận Hoàn Kiếm đã ra lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của 5 đối tượng Vương Lê Minh, Hà Trung Dương, Đặng Trung Hiếu, Phan Trung Hiếu và Lưu Thị Thu.
Trong đó Lưu Thị Thu là nhân viên của quán, hiện đang bị điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Em là phục vụ bàn trên bar, thì khách lên chơi em có nhiều em đặt bàn thì thực ra anh chỉ đặt bàn thôi, còn khách hỏi lấy số ma túy đấy.
Còn đây là ba trong số hàng chục đối tượng mà đội cảnh sát ma túy công an quận Hoàn Kiếm đang tạm giữ phục vụ điều tra trong vụ việc kiểm tra, phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar Lai Long, địa chỉ tại số 15 Hàng Tre, phường Lý Thái Tổ.

Tổ chức chứa chấp người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Thông qua các cái vụ bắt giữ này thì chúng tôi cũng đã có những cái thư ngỏ.
Chúng tôi cũng có tiếp tục cho các cơ sở cam kết và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về phòng ngừa hai cái tội danh về tổ chức và chứa chấp.
Đối với hai cái tội danh này thì là khởi tố là đều là khoản 2 từ 7 đến 15 năm tù.
Nên là cái xử lý, cái chế tài nó rất là cao.
Đối với những các cơ sở vi phạm và đã bị xử phạt.
Thì chúng tôi cũng kiến nghị với Ủy ban nhân dân quận và các cấp.
Để rút giấy phép, thu hồi giấy phép, yêu cầu tạm dừng hoạt động kinh doanh.
Sau một thời gian ảnh hưởng do dịch bệnh covid mười chín.
Nay được phép hoạt động trở lại là điều kiện thuận lợi để thanh niên nam nữ.
Tụ tập vào các quán bar, nhà nghỉ karaoke, ăn chơi, sử dụng ma túy.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Với phương châm nói không với ma túy, bóng cười và si sa.
Công an quận Hoàn Kiếm sẽ thường xuyên tổ chức kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn tình trạng sử dụng ma túy.
Và các hành vi vi phạm pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Sang.
Trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều 16 tháng 5, Sang gọi điện đặt xe taxi do anh Nguyễn Thanh Tuấn điều khiển.
Khi di chuyển đến đoạn đường trước công ty Phước Kỳ Nam, phường Hòa Thuận.
Thì dừng lại, xong mượn điện thoại của anh Tuấn gọi cho người thân.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng mở cửa xe bất ngờ bỏ chạy.
Sau khi cướp giật được điện thoại, Sang đem bán lấy tiền tiêu xài.
Đây là đối tượng có 3 tiền án về tội trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và không có nghề nghiệp, nơi ở ổn định.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1.
Thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trương Thanh Tâm, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Mỹ Thuận, thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Phú Tức, xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.